Bên hành lang Quốc hội, các đại biểu Quốc hội mong muốn các chương trình giám sát của Quốc hội tiếp tục được đổi mới.
Tập trung đúng trọng tâm, trọng điểm các vấn đề để hoạt động giám sát ngày càng hiệu quả, đáp ứng nguyện vọng của cử tri.
Trên cơ sở cái báo cáo của các bộ ngành, các địa phương thì sẽ tiến hành giám sát, đi khảo sát thực tế.
Đồng thời thì cũng phải tổ chức những cái hội thảo hay là những cái hội nghị chuyên đề về cái lĩnh vực này.
Để làm sao mà những cái nội dung mà cái báo cáo của các bộ ngành cũng như là các địa phương đưa ra.
Ta phải có những cái mổ xẻ phân tích, sau đó thì sẽ có những cái kết luận nó cụ thể.
Trong quá trình giám sát thì không chỉ nghe.
Các đơn vị được giám sát báo cáo.
Mà các thành viên đoàn giám sát phải đi vào thực tế nhiều hơn để nắm bắt được vấn đề.
Bởi vì từ cái báo cáo đến thực tế thì đôi khi nó có rất nhiều thay đổi.
Như vậy thì cái kết quả giám sát nó mới đảm bảo tính khách quan.
Chứ không ta lại báo cáo kết quả giống hệt như báo cáo của đơn vị bị giám sát.
Tức là ngay sau khi giám sát xong.
Thì Quốc hội có nghị quyết và cái công tác hậu kiểm rất là quan trọng.
Và đó mới là cái mong muốn nhất của cái giám sát.
Trong quá trình giám sát, chúng ta phát hiện ra vấn đề và để giải quyết cái vấn đề mà đã phát hiện được.
Do vậy là để thực hiện thì các cơ quan chúng ta phải thực hiện nghiêm cái nghị quyết của mình.
Và cái báo cáo kết quả thực hiện nghị quyết đó sẽ được báo cáo trong Quốc hội cho cái kỳ họp tới.
Đó mới là cái yêu cầu, chứ không phải giám sát xong rồi để đó.